Theo Ban chỉ đạo về bảo vệ nguồn lợi thủy sản và chống khai thác IUU tỉnh Sóc Trăng.
Sau 2 năm triển khai chỉ thị số 45 của Thủ tướng Chính phủ về chống khai thác hải sản bất hợp pháp.
Không báo cáo và không theo quy định IUU. Đến nay, tỉnh này không còn xảy ra tình trạng tàu cá khai thác hải sản trái phép tại vùng biển nước ngoài.
Để đạt được những kết quả trên, Ban chỉ đạo đã thành lập kiện toàn tổ kiểm tra, kiểm soát về chống khai thác hải sản bất hợp pháp tại các cảng cá, bến cá.
Thông tin truyền thông trên các phương tiện thông tin đại chúng và tuyên truyền trực tiếp đến ngư dân khai thác trên biển.
Cũng như cấp phát các tờ rơi quy định về khai thác iuu, sơ đồ hoạt động nghề cá trên biển.
Bản đồ ranh giới biển và bản đồ phân định ranh giới trên biển của tỉnh, bảo vệ phát triển nguồn lợi thủy sản.
Theo thống kê, Sóc Trăng hiện có 1.212 tàu đánh cá với tổng công suất 187.382 CV.
Trong đó tàu có chiều dài từ 15 mét trở lên là 362 chiếc, hoạt động tại vùng khơi.
Tàu khai thác có chiều dài nhỏ hơn là 850 chiếc.
Năm 2018, sản lượng khai thác đạt 66.332 tấn và ước sản lượng khai thác thủy sản năm 2019 là 67.200 tấn.